Tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Chúc mừng hai đồng chí tân Thứ trưởng, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị mới.
Hai đồng chí tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy truyền thống vẻ vang, giữ vững phẩm chất cách mạng.
Hoàn thành xuất sắc trọng trách quan trọng mà Đảng, Nhà nước, ngành công an.
Nhân dân giao phó.